Nhân, đó là nỗi đau mà chính những con người lầm lỗi ấy mang lại cho người thân của mình. Nỗi đau tự đánh mất đi hạnh phúc, quyền được tự do, quyền được sống mà chỉ đến khi ngồi trong trại giam, những con người ấy mới được thức tỉnh. Hai câu chuyện xảy ra sau đây, tiếc thay, đối tượng phạm tội lại là những thanh niên còn rất trẻ. Chính những người này đã tự đánh mất tất cả khi tương lai đang ở phía trước, để lại nỗi đau đớn ê chề cho người thân. Tại phiên tòa hôm nay, bị cáo không khiếu nại bản cáo trạng. Dân tỉnh Lâm Đồng đề nghị áp dụng điểm A, G khoản 1 Lữ Văn Quý mức án tử hình đối với tội giết người và 3 đến 4 năm tù đối với tội cướp tài sản. Tổng hợp hình phạt đề nghị hội đồng xét xử áp dụng hình phạt tử hình đối với bị cáo. Đứa trẻ mặc chiếc váy màu hồng với đôi mắt tròn xoe ngơ ngác, thỉnh thoảng lại nhoẻn miệng cười với người qua lại. Nó mặc kệ cho những ánh.
Những lời luận tội đang phát ra từ chiếc loa là dành cho cha nó, kẻ đã cùng lúc giết hai mạng người.
Con bé còn quá nhỏ để cảm nhận sự thương hại và cũng chưa đủ lớn để cảm nhận nỗi đau mà bố nó chính là kẻ giết người.
Những khổ đau không thể nói thành lời.
Người đang đứng trước vành móng ngựa kia là Lã Văn Quý, sinh năm 1991, phạm tội giết người, cướp tài sản.
Vụ án xảy ra vào ngày 27 tháng 1 năm 2014 tại xã Tà Nung, một xã vùng ven thành phố Đà Lạt.
Sáng hôm đấy, chị Hà, con gái của ông Vũ Mạnh Hùng và bà Bùi Thị Hợp từ thành phố về nhà thăm bố mẹ.
Khi về đến nhà, chị Hằng mới bàng hoàng phát hiện bà Hằng nằm chết.
Trên sau vườn, còn ông Hồng bị thương nặng nằm ở phía chuồng gà.
Chị Hằng gọi hàng xóm đưa ông Hồng đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, ông Hồng đã tử vong mấy ngày sau đó.
Cái chết của vợ chồng ông Hồng bà Hợp xảy ra quá bất ngờ, khiến hai người con của ông bà lẫn hàng xóm bàng hoàng.
Đồng thời khiến hoang mang dư luận trong quần chúng.
Vợ chồng ông Hồng là người tỉnh khác đến.
Ở xã Tà Nung thuê nhà sinh sống, chăn nuôi gà vịt.
Họ có hai người con nhưng không ở cùng với bố mẹ.
Tại xã Tà Nung, họ cũng không có nhiều quan hệ.
Họ chỉ là dân lao động, làm ăn bình thường, không thuộc diện giàu có.
Vậy lý do gì mà họ bị giết chết một cách thương tâm như vậy?
Sự việc được báo ngay cho cơ quan công an.
Sau khi nhận được tin báo từ cơ sở, Công an tỉnh Lâm Đồng đã nhanh chóng thành lập ban chuyên án.
Truy tìm hung thủ.
Hiểu được nỗi đau của gia đình nạn nhân.
Ban giám đốc công an tỉnh đã huy động lực lượng, động viên cán bộ chiến sĩ không nghỉ Tết.
Tập trung vây bắt hung thủ giết người, trả lại sự công bằng cho nạn nhân, tránh hoang mang trong dư luận công chúng.
Với quyết tâm cùng tinh thần trách nhiệm, chỉ qua mấy ngày Tết, cơ quan công an đã xác định và bắt được hung thủ giết người.
Đó là Lữ Văn Quý, quê ở Kỳ Sơn, Nghệ An, vào xã Tà Nung, Đà Lạt để sinh sống từ năm 2000.
Lữ Văn Quý từng là đối tượng nghiện hút và bị công an huyện Kỳ Sơn bắt đi cai nghiện tại trung tâm 0506 Nghệ An.
Thời gian ở trại, Quý tự sát được đưa đi cấp cứu.
Lợi dụng sơ hở, Quý bỏ trốn vào Tà Nung, Đà Lạt làm thuê nhiều nơi.
Tại Tà Nung, Quý quen và cưới chị Nguyễn Thị Thu H là vợ và có một cô con gái.
Các cháu nó quen nhau là ở.
Thì nó cũng.
Sau đó đưa về đây.
Cũng nói chuyện với bố mẹ.
Đấy là ông bố mẹ đây.
Cũng chỉ tìm hiểu qua.
Chứ cũng không về thăm ấy.
Không về thăm quê của Quý.
Thế thì mình bảo là ở đây sau.
Thì chúng nó cũng nghe thấy là nó cũng.
Chơi đánh bài đánh bạc.
Thì em cũng có nói là.
Còn người ta thì không biết thế nào.
Mà nói trước thì.
Có thể là hôm nay nó.
Hư là ma nó ngoan.
Thì mình tạo điều kiện cho nó lấy nhau.
Nếu đỡ thì chúng nó.
Nhất trí đến nhau thì.
Sau về mình bảo nói ấy dần.
Chỉ bảo dân.
Ai chúng nó.
Tôi nhất trí cho nó cưới.
Mặc dù được bố mẹ vợ tạo điều kiện ăn ở.
Nhưng với bản tính ham chơi, lười lao động.
Quý bỏ bê vợ con.
Thầu đêm suốt sáng tụ tập đánh bạc.
Mọi thứ tài sản trong nhà dần đội nón ra đi.
Đến cả tài sản của bố mẹ vợ của Quý.
Cũng đem cầm cố để đánh bạc.
Chị Hiền này thì.
Là một người rất là thật thà.
Lành tính và.
Đặc biệt là có một cái tình yêu rất là.
Sâu đậm đối với cả Lữ Văn Quý.
Cơ quan điều tra hỏi là.
Cái việc mà.
Trước đây Quý thường xuyên vắng nhà qua đêm.
1, 2, 3 đêm.
Em có giận hay là.
Có tra khảo chồng đi đâu làm gì không thì.
Chỉ nói là.
Chắc anh ấy mê.
Cùng với mấy thanh niên trong xóm.
Rồi sau đó về thì cũng.
Chất vấn và cũng không có một cái.
Cái chế tài gì để đối với chồng để.
Cho từ bỏ cái thói đó.
Căn phòng nhỏ của vợ chồng Quý.
Được bố mẹ vợ xây.
Ngay sau nhà của gia đình.
Nó vốn đã vắng bóng người đàn ông.
Nay lại càng cô quạnh.
Trước khi xảy ra vụ án.
Chẳng mấy khi Quý về nhà.
Cũng bởi vì ngại với gia đình vợ.
Trước thói hư tật xấu của mình.
Quý thuê nhà của ông Hồng.
Rồi đưa vợ con về đó ở.
Mới được gần một tháng.
Rồi hắn lại tối ngày.
Với canh bạc.
Bỏ mặt người vợ trẻ.
Chậm chạp với đứa con.
Mới được 9 tháng.
Gia đình của vợ Quý.
Xót xa cho con cháu.
Lại đưa mẹ con chị Hát.
Về sống với gia đình.
Được ít hôm.
Thì xảy ra chuyện.
Trước đây Quý từng là đối tượng.
Nghiện ma túy.
Nhưng người nhà cho biết.
Hắn đã không còn sử dụng nữa.
Nếu thật như thế.
Hắn đã đủ bản lĩnh.
Để trở thành một người lương thiện.
Nhưng có lẽ cái bản ngã.
Trong mỗi con người.
Đã quyết định tất cả.
Mình chỉ nghĩ là.
Nó chơi bời thôi.
Cờ bạc.
Thì cũng tội ấy.
Đứa con gái.
Tội vợ con nó thôi.
Tại vì nó đi.
Nó cứ đi thì.
Lắm lúc cứ bảo là.
Đi như thế.
Khi gọi về nó cũng không về.

ngày hai mươi sáu tháng một năm hai nghìn mười bốn
Sau trận thua bạc.
Đến Sạch Bách.
Quý phải bán cả điện thoại của mình.
Và đặt xe của mẹ vợ.
Để nướng vào canh bạc đỏ đen.
Không biết lấy tiền đâu.
Khoản tiền là 7,5 triệu đồng.
Để chuột xe về.
Cho gia đình của vợ.
Quý đành liều.
Đến vay tiền vợ chồng của ông Hồng.
Không được nhà ông Hồng đồng ý.
Quý nảy sinh.
Giết chết vợ chồng ông Hồng.
Nhằm cướp tài sản.
Con quỷ trong người Quý trỗi dậy.
Và Quý đã hành động không ghê tay.
Quyết tâm tước đoạt mạng sống.
Của vợ chồng người chủ nhà.
Tấm ảnh cưới của vợ chồng Quý.
Vẫn được treo trên tường.
Nhìn nụ cười rạng rỡ.
Của hai vợ chồng trẻ.
Cứ ngỡ một tương lai sáng lạng.
Một cuộc sống hạnh phúc.
Đang chờ phía trước.
Quý đã có đủ hành trang.
Để bước vào cuộc sống gia đình.
Với sự trợ giúp.
Của gia đình vợ.
Nếu là một chàng thanh niên.
Mới lập gia đình.
Như bao người khác.
Đáng lẽ ra.
Quý phải hăng say lao động.
Chăm lo cuộc sống gia đình.
Gây dựng tương lai tốt đẹp.
Một cô gái trẻ.
Quê Bắc hiền lành.
Và có phần hơi chậm chạp.
Người thanh niên sáng sủa.
Chị đã đặt tình yêu.
Của cô gái mới lớn.
Vào niềm tin.
Dành cho Quý.
Ngay từ khi.
Mới lấy nhau.
Quý nói đi làm.
Thì chị Tinh là đi làm.
Thì chị tin là đi chơi.
Còn Quý làm gì?
Ở đâu chơi cái gì.
Thì chị cũng không bao giờ.
Ngay cả đến khi.
Mọi người nói Quý.
Là tên giết người máu lạnh.
Chị vẫn ngơ ngác.
Đặt trọn tình yêu thương.
Chị không hiểu.
Và cũng chẳng cần hiểu.
Tại sao Quý làm như vậy?
quý là một người
rất thân mến
và rất thân mến
trong cuộc sống
Những cái tội lỗi.
Mà phải nói là.
Phải bị trừng trị.
Trước pháp luật rồi.
Dư luận lên án.
Thế nhưng mà được cái.
Có những người vợ.
Rất là thương yêu.
Theo tôi được biết.
Trong quá trình tạm giam.
Để điều tra Quý.
Về hành vi giết người cướp tài sản.
Hiền này đã nhiều lần lên.
Gửi đồ thăm nuôi.
Đây cũng là một cái.
Phải nói là.
Theo tôi nghĩ.
Đó là một cái cú.
Rất là sốc.
Đối với gia đình của Hiền.
Và đối với bản thân Hiền.
Bởi vì đã gửi trọn.
Cái niềm tin yêu.
Lữ Văn Quý.
Nhưng mà Lữ Văn Quý.
Đã không chịu cải tạo.
Để trở thành cái.
Đáp lại cái.
Tình yêu thương.
Của gia đình.
Bên phía vợ.
Dành cho mình.
Mà lại đi làm.
Những cái chuyện mà.
địa phương ở đây
đặc biệt là
Luận và.
Địa phương ở đây.
Đặc biệt là lên án.
Trong phiên tòa xét xử.
Tại quỹ ban nhân dân xã.
Lữ Văn Quý.
Với tội danh.
Cướp tài sản.
Đang cúi đầu nhận tội.
Kẻ đang đứng trước.
Vành móng ngựa kia.
Đang suy nghĩ.
Nét mặt bình thản.
Nghe bản cáo trạng đanh thép.
Những ngày nằm trong trại tạm giam.
Chờ xét xử.
Hắn đã suy nghĩ nhiều.
Về tội ác.
Đã gây ra và bình thản.
Đón nhận bản án dành cho mình.
Trong lúc tòa nghị án.
Quý được ngồi gần vợ con.
Không ai nghĩ.
Đôi bàn tay quý.
Đã từng cầm dao.
Giết hai mạng người.
Những người chứng kiến.
Phiên tòa hôm ấy.
Chỉ chép miệng.
Tiếc cho một gia đình.
Sắp phải lìa xa mãi mãi.
Thương cho đứa trẻ.
Mất bố vĩnh viễn.
Nó còn quá nhỏ.
Để kịp nhớ mặt cha.
Phút gặp gỡ ít ỏi.
Của vợ chồng con cái.
Lữ Văn Quý.
Trong lúc giải lao.
Giữa giờ nghị án.
Là giờ phút cuối cùng.
Quý được bên cạnh.
Quý không nói được gì.
Chỉ lặng lẽ.
Tòa này, con bé sẽ trở thành người mồ côi cha. Đau đớn thay, sự mồ côi ấy lại do.
Chính Quý để lại cho.
Cho Quý nhận được sự ủng hộ của dư luận bởi nỗi ám ảnh của tội ác mà Quý.
Gây ra là quá lớn. Làm như vậy thì ai mà không thì quá đáng giết.
Cũng còn nhỏ nên là cũng thương nó lắm. Là theo.
Nào thì gặp bạn ấy thôi nhưng mà.
Quý phải trả giá trước pháp luật mà nỗi đau ấy còn kéo dài mãi mãi.
Ở cái tuổi đẹp nhất của đời người, thay vì.
Và xã hội. Thì Nguyễn Trường Thọ, sinh năm 1989, quê ở Lập.
con bé sẽ trở thành
Năm tháng ngồi bốc lịch trong trại giam. Tháng 5 năm 2013, vụ án cướp tài sản hiếp dâm.
Đã từng là nỗi kinh hoàng cho các cô gái.
Khu vực khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc. Để có tiền chơi.
Và sử dụng chất cấm, Nguyễn Trường Thọ.
Đã lên phương án để phục vụ nhu cầu của mình.
Vào ngày 13 tháng 5 năm 2013, sau khi rình mò nhiều.
Giờ trước cửa khu công nghiệp Khai Quang, Thọ phát hiện chị M đang đi bộ trên đường, tay cầm.
Điện thoại, hắn đã lao đến cướp điện thoại iPhone 3S của chị M. Sau đó mang đến hiệu cầm đồ để cầm được 1 triệu đồng.
Cùng bạn lừa nạn nhân đi đến khu vực vắng.
Vẻ vờ trả lại điện thoại rồi thực hiện hành.
Vi hiếp dâm nạn.
Nhân. Vụ án xảy ra gây hoang.
Mang dư luận.
Hình, công an tỉnh Vĩnh Phúc đã nhanh.
Chóng triển khai tìm kiếm tung tích của Nguyễn.
phải trả giá trước pháp luật